Vâng thưa quý vị, cứ vào dịp cuối năm thì tình hình sản xuất kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc.
Hàn giang, hàng giả thì diễn biến phức tạp, gây tâm lý hoang mang cho nhu cầu mua sắm của người dân.
Trước tình hình trên, lực lượng công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã chủ động phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Tăng cường kiểm soát hàng hóa từ các nguồn cung ứng, góp phần cho người dân yên tâm sử dụng và an toàn vui Tết.
Theo thống kê, từ đầu năm đến nay, lực lượng công an thành phố Long Xuyên đã bắt giữ 162 vụ với 160 đối tượng.
Liên quan đến hàng hóa nhập lậu, hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và các vụ việc có dấu hiệu làm giả.
Làm nhái sản phẩm các thương hiệu nổi tiếng trong và ngoài nước.
Các mặt hàng chủ yếu như linh kiện điện tử, thuốc lá, thuốc bảo vệ thực vật, đặc biệt là các loại quần áo mỹ phẩm.
Với tổng trị giá trên 3 tỷ đồng.
Thông thường thì những cái hàng hóa không rõ nguồn gốc thì được.
Xen lẫn với những cái hàng hóa là coi như hợp pháp khác.
Trên tem nhãn của hàng hóa thì thường là ghi là chung chung, rồi là có khi là gắn tem nhãn của nước ngoài.
Nhưng mà thực ra khi chúng ta là test lên cái tem nhãn đó thì nó là không liên quan tới hàng hóa.
Cũng như nó không thể hiện được cái xuất xứ của nước sản xuất cũng như là hàng hóa là không có tem nhập khẩu.
Mẫu mã của cái hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ thì nó rất là đa dạng, rất bắt mắt, giá thành thì nó lại rẻ nữa.
Cho nên là đôi khi là người tiêu dùng lại khó phân biệt, khó nhận biết được.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Long Xuyên đã phối hợp cùng với các lực lượng chức năng.
Tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh đầu mối, cung cấp hàng hóa, nguyên liệu số lượng lớn.
Mà người dân có nhu cầu sử dụng cao trong dịp Tết.
Tuy nhiên, hiện nay hoạt động mua sắm hàng hóa trực tuyến phát triển, phát sinh nhiều hành vi vi phạm mới.
Lực lượng công an tỉnh An Giang càng phải nỗ lực kiểm soát hàng hóa ở các bến bãi.
Nơi trung chuyển từ các kho hàng, ngăn chặn kịp thời hàng hóa kém chất lượng.
Được vận chuyển từ những nơi khác vào địa bàn thành phố đến tay người tiêu dùng. Thì chúng tôi cũng đã.
các trang mạng tuy nhiên việc mua hàng trực tiếp thì nó sẽ đảm bảo hơn
Quan đến vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, những cái hàng hóa mà liên quan tới là sức khỏe của người tiêu dùng. Hiện nay là có thể chúng ta mua trực tiếp hoặc có thể mua thông qua các trang mạng. Tuy nhiên, việc mua hàng trực tiếp thì nó sẽ đảm bảo hơn, tránh những trường hợp là chúng ta thường là chúng ta nhìn cái hình ảnh qua mạng.
Ta thấy nó rất đẹp, rất hào nhoáng.
Chúng ta chỉ căn cứ vào cái giá để chúng ta thấy giá rẻ chúng ta mua.
Nhưng mà khi nhận hàng thì nó không đảm bảo.
Khi phát hiện những cái hàng hóa có dấu hiệu là làm giá nhái, làm giả.
Có thể thông tin cho cơ quan công an gần nhất để chúng tôi có thể tiến hành kiểm tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Có thể thấy, sự phối hợp giữa các lực lượng đang được triển khai thường xuyên.
Liên tục và chặt chẽ với quyết tâm cao độ nhằm mang lại hiệu quả lớn nhất.
Trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại, đảm bảo tốt nhu cầu mua sắm.
Sử dụng hàng hóa chất lượng của người dân dịp Tết Nguyên đán cận kề.